3 tháng đầu năm 2017, thành phố Cần Thơ đón trên 1,86 triệu lượt khách, tăng 10% so với cùng kỳ năm 2016.
Hoạt động lưu trú phục vụ gần 500.000 lượt khách, trong đó khách quốc tế lưu trú đạt trên 75.000 lượt khách.
Tổng doanh thu từ du lịch đạt trên 496 tỷ đồng, tăng 2% so với cùng kỳ năm 2019.
Tính đến hết tháng 3 năm 2017, trên địa bàn thành phố Cần Thơ hiện có 43 doanh nghiệp du lịch.
Cơ sở lưu trú, tăng 18 cơ sở với tổng số trên 6.500 phòng.
Đặc biệt, công tác thanh kiểm tra hoạt động du lịch được triển khai đồng bộ, nhất là trong lĩnh vực lưu trú lữ hành.
Trong thời gian tới, ngành chức năng thành phố tập trung xây dựng các sản phẩm du lịch.
Các sự kiện điểm nhấn như Ngày hội vườn trái cây Tân Lộc, Ngày hội du lịch văn hóa chợ nổi Cái Răng.
Ngày hội văn hóa đêm Hoa Đăng Ninh Kiều, Ngày hội du lịch sinh thái Phong Điền.
Nhằm nâng cao chất lượng các điểm du lịch tiêu biểu cấp thành phố và đồng bằng sông Cửu Long.
Khảo sát các tuyến điểm du lịch, làng nghề truyền thống, kiểm tra hoạt động các cơ sở lưu trú, bến tàu, điểm du lịch.